Vào khoảng 15 giờ 30 phút chiều nay ngày 19 tháng 3 tại khu nhà thấp tầng trong khu đô thị Văn Phú, Hà Đông, Hà Nội đã xảy ra một vụ nổ lớn khiến nhiều người thương vong.
Có ít nhất 4 người đã tử vong sau vụ nổ nêu trên.
Theo những người có mặt tại hiện trường, thời điểm trên bất ngờ phát ra tiếng nổ lớn khiến nhiều căn hộ của khu đô thị bị vỡ kính bắn tung tóe, nhiều căn hộ khác cũng bị phá hủy tan hoang.
Tiếng nổ khủng khiếp phát ra cách 4 đến 5 km vẫn có thể nghe thấy rõ, bước đầu xác định có ít nhất 4 người đã tử vong.
Ngoài ra, hiện trường còn ghi nhận nhiều mảnh văng có thể là thi thể nạn nhân.
Ghi nhận ban đầu, ngoài 4 người tử vong do vụ nổ còn có nhiều người bị thương.
Lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường, phong tỏa khu vực xảy ra vụ nổ để tiến hành điều tra nguyên nhân vụ nổ.
tiếng nổ khủng khiếp phát ra cách bốn năm km vẫn có thể nghe thấy rõ bước đầu xác định có ít nhất bốn người đã tử vong